Thưa quý vị, Bộ Y tế vào tối ngày hôm nay 12 tháng 8 cho biết trong ngày có 3.991 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 89.145 người.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 12.098.821 liều.
Và tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 5.025 ca mắc mới, nâng tổng số mắc trong ngày lên 9.667 ca.
Gồm có 14 ca nhập cảnh và 9.653 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 3.841 ca và Bình Dương là 3.028 ca.
Còn tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày 11 tháng 8 cho tới 18 h ngày 12 tháng 8.
Ghi nhận 70 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 21 ca phát hiện tại cộng đồng.
Và 49 ca phát hiện trong khu cách ly.
Sở Y tế tp hcm cho biết.
Thành phố vừa xuất hiện hai ổ dịch mới phát sinh thuộc địa bàn quận 5.
Với hơn 100 ca dương tính được xác định.
Cụ thể, ổ dịch hẻm 93 Bạch Vân, phường 5, quận 5 ghi nhận 70 ca dương tính.
Đối với ổ dịch ở hẻm 57 Trần Nhân Tôn, phường 9, quận 5 ghi nhận 36 ca dương tính.
Như vậy, tính đến ngày 12 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh có 29 ổ dịch, tất cả đều được kiểm soát.
Để phục vụ việc truy vết kịp thời ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Về việc thực hiện triệt để việc quét mã QR đáp ứng nhanh công tác truy vết phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã có các văn bản chỉ đạo khai báo y tế bằng mã.
Qr khi.
Vào ra các địa điểm công cộng bằng hai hình thức khai báo trực tuyến.
Tại đường dẫn tờkhaiyt vn hoặc khai báo thông qua ứng dụng.
Vietnam Health Declarations, Bluezone, nCoV cài đặt trên điện thoại thông minh.
Tuy nhiên, số lượng người đã quét là rất ít so với thực tế.
Tính đến hết ngày 9 tháng 8 trên phạm vi toàn thành phố.
Số địa điểm đã đăng ký quét mã QR là 191.872 điểm.
7 ngày vừa qua, trung bình có 141.869 lượt quét một ngày.
Vì vậy, Sở Chỉ huy thành phố chỉ đạo giám đốc, người đứng đầu các sở ban ngành.
Đơn vị trực thuộc thành phố, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo thực hiện nghiêm việc quét mã QR.
Để đảm bảo việc truy vết được nhanh chóng, khoanh vùng chính xác.
Kịp thời ngăn chặn lây lan dịch bệnh.
Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lưu Văn Sơn.
Trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương về tội vi phạm quy định về an toàn nơi đông người.
Trước đó, tối ngày 31 tháng 7 năm 2021, trong khi đang điều trị nhiễm covid mười chín.
Tại bệnh viện giã chiến của tỉnh, Sơn đã lợi dụng sự sơ hở của lực lượng chức năng.
Bỏ trốn khỏi khu điều trị.
Ngay trong đêm, công an tỉnh Vĩnh Phúc khẩn trương truy tìm.
Đến 22 giờ cùng ngày đã tìm thấy và đưa đối tượng.
Về lại bệnh viện điều trị.
Ngoài nguy cơ lây lan COVID-19 ra cộng đồng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên.
Xác định hành vi của Lưu Văn Sơn gây thiệt hại hơn 290 triệu đồng là chi phí.
Cho các hoạt động điều tra, truy tìm, truy vết phòng chống dịch bệnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Đã áp giải Trần Thắng Thanh Sơn và Nguyễn Văn Xá cùng chú tại xã Phước Diêm, huyện Thuận Nam.
Đến thực nghiệm hiện trường vụ trộm cắp tài sản tại nhà chị Lý Thị Lựu ở xã Phước Diêm, huyện Thuận Nam.
Trước đó vào tối ngày 2 tháng 8 năm 2021, Xá rủ Sơn và một đối tượng chưa rõ danh tính đi trộm cắp tài sản.
Để có tiền sử dụng ma túy, sau khi đột nhập ba nhà ở cùng thôn Lạc Tân 2, xã Phước Diêm.
Nhưng không lấy được tài sản, Xá và Sơn đột nhập vào nhà chị Lựu chiếm đoạt hơn 74 triệu đồng.
Và một điện thoại di động. Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận sau khi trộm cắp được tài sản đã.
Cho Xá 29 triệu đồng, Sơn chiếm đoạt số tiền còn lại để tiêu xài cá nhân và mua ma túy đá.
Khám xét nhà các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ một bịch ma túy và 15 triệu đồng.
Thưa quý vị, trưa nay ngày 12 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông tin từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay.
Thủ đô ghi nhận 26 ca mắc mới COVID-19, trong đó 8 ca cộng đồng, 18 ca khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bố bệnh nhân theo quận huyện là Đông Anh 10, Đống Đa 6, Thạch Thất 6.
Hai Bà Trưng 2, Hà Đông 2.
Trong khi đó tại Thanh Hóa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành công điện số 24.
Gửi giám đốc các sở, trưởng các ban ngành đơn vị cấp tỉnh, chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Về việc tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, từ 12 giờ ngày hôm nay, Thanh Hóa tạm dừng bán hàng ăn uống tại chỗ, chỉ được bán hàng mang về.
Trước đó, tối ngày hôm qua, tỉnh Thanh Hóa ghi nhận 13 ca bệnh, nâng tổng số ca mắc covid mười chín.
Trong đợt dịch bùng phát thứ tư này lên 151 ca.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại phiên khai mạc kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân thành phố.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cho biết, thành phố đã quyết định xây dựng phương án nếu trong vòng 4 ngày nữa.
Việc thực hiện các biện pháp như hiện nay mà tình hình dịch bệnh không giảm thì phải thực hiện triệt để hơn nguyên tắc.
Ai ở đâu thì ở đó trong vòng 7 ngày.
Theo phương án này thì trong vòng 4 ngày tới, tình hình dịch bệnh không giảm.
Thành phố sẽ yêu cầu người dân.
Tuyệt đối không ra khỏi nhà. Nếu các công sở, nhà máy, công trường muốn hoạt động thì phải đảm bảo.
Các điều kiện để cán bộ công chức, người lao động phải ở tại chỗ, không được di chuyển đi nơi khác.
Trong vòng 7 ngày để tiến hành xét nghiệm toàn thành phố nhằm phát hiện và đưa các ca dương tính ra khỏi cộng đồng.
Đây là biện pháp thành phố không mong muốn áp dụng và hy vọng không phải áp dụng.
Nhưng để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh thì phải chấp nhận hy sinh nhiều lợi ích để thực hiện.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu cơ quan chức năng lên phương án đảm bảo nguồn lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Người dân không nên lo lắng đi thu gom hàng hóa, dẫn đến tình trạng tập trung đông người, tăng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Công an tỉnh Bắc Ninh đang đấu tranh mở rộng vụ giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế.
In ấn quảng cáo Thiên Nhân là Trần Tấn Dương, chú tỉnh Đồng Tháp về hành vi làm giả bán phiếu xét nghiệm COVID-19.
Theo đó, ngày 11 tháng 8.
Kiểm tra văn phòng công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế in ấn quảng cáo Thiên Nhân, trụ sở tại thành phố Bắc Ninh.
Do Trần Tấn Dương làm giám đốc. Lực lượng chức năng phát hiện Dương đang có hành vi bán cho một người khác.
Phiếu giả kết quả xét nghiệm covid mười chín với số tiền 1 triệu đồng.
Tiến hành khám xét văn phòng công ty này, lực lượng chức năng thu giữ 7 phiếu giả kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty cổ phần Bệnh viện Quốc tế Hoàn Mỹ và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn và nhiều tăng vật liên quan.
Dương khai nhận nắm bắt nhu cầu các lái xe cần giấy xét nghiệm covid mười chín.
Đối tượng đã siêu tầm phiếu xét nghiệm thật có dấu đỏ của công ty trên.
Dùng kỹ thuật scan chỉnh sửa thông tin cá nhân theo yêu cầu của khách.
In màu và tự ký giả vào mục kỹ thuật viên lãnh đạo bệnh viện.
Với thủ đoạn này, Dương đã làm và bán khoảng 150 phiếu giả kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Với giá 150.000 đồng một phiếu xét nghiệm nhanh và 250.000 đồng một phiếu xét nghiệm PCR.
Nhằm chia sẻ với hệ thống y tế và người dân.
Nhiều mạng lưới nền tảng kết nối khám bệnh online được hình thành.
Và đến nay đã kết nối trực tuyến với hàng nghìn bác sĩ trên cả nước.
Trong đó mạng lưới thầy thuốc đồng hành với hơn 2.000 bác sĩ và tình nguyện viên.
Đã và đang hoạt động hết sức tích cực để tư vấn giải đáp thắc mắc về covid mười chín.
Và các bệnh lý thường gặp, cũng như đặt lịch khám bệnh từ xa cho bệnh nhân.
Là bác sĩ của Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương, nhận thấy tình hình Covid đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bác sĩ Nguyễn Thành Quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để tư vấn sức khỏe trực tuyến cho các bệnh nhân f không triệu chứng.
Hoặc các F1 có liên quan đang phải cách ly tại nhà.

Đường dây nóng, sau đó sẽ được các y bác sĩ, nhân viên y tế của mạng lưới thầy thuốc đồng hành trả lời.
Ngoài ra, tổng đài của mạng lưới cũng sẽ ghi nhận, phân loại thông tin, chuyển đến mạng lưới thầy.
Thuốc đồng hành để kịp thời tư vấn, thăm khám sức khỏe qua điện thoại và hỗ trợ đặt lịch khám.
Cho các ca bệnh khẩn cấp.
Trung tâm y tế các quận huyện tại tp hcm tiếp nhận thông tin từ các ca bệnh.
Sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để triển khai các hoạt động tư vấn sức khỏe.
Các ca bệnh không triệu chứng, nguy cơ nhẹ sẽ được các bác sĩ tư vấn 2 lần một ngày để tự điều trị.
Với ca bệnh có triệu chứng thì được hỗ trợ từ xa, các ca bệnh nặng sẽ được chuyển viện điều trị.
Đã có hơn 50 lượt gọi từ các bác sĩ tới các F, F1 có liên quan để tư vấn điều trị.
Thông qua mô hình này.
Công việc hàng ngày của mình thì tư vấn cho khoảng mỗi bác sĩ thì khoảng 50 đến 100 bệnh nhân.
Hàng ngày thì cũng phải dậy từ sớm để tư vấn điều trị.
Các bác sĩ sẽ trực tiếp sàng lọc bệnh nhân, sàng lọc nguy cơ thấp cho đến nguy cơ cao.
Mọi người rất là nhiệt tình và cùng chung sức và góp sức nhỏ.
Rất nhỏ bé của mình để có thể giảm.
Tải bớt cho tuyến đầu chống dịch.
Vì thế khi tham gia mạng lưới thì điều đầu tiên chúng tôi cảm thấy là chúng tôi đã thực sự là.
Đã thực hiện được vai trò của mình, tức là tư vấn, chăm sóc và hỗ trợ bệnh nhân khi họ cần đến.
Phát hiện được những bệnh nhân nặng để hỗ trợ cùng với y tế địa phương để ứng cứu cho bệnh nhân.
Với những giải pháp trong điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ, không triệu chứng.
Đang được Bộ Y tế và các địa phương triển khai.
Sẽ giúp tập trung nguồn lực chữa trị cho bệnh nhân nặng.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng cảnh báo người dân khi cách ly điều trị tại nhà luôn tuân thủ các quy định.
Và khi thấy có những biểu hiện bất thường, phải liên hệ với y tế địa phương hoặc cấp cứu 115 để được hỗ trợ.
Tiếp tục với những tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Bị công an Nghệ An truy nã về tội mua bán trái phép từ năm hai nghìn.
Đối tượng Phạm Văn Ngọc, trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, vẫn tiếp tục chỉ đạo câu kết với các đối tượng khác.
Để hoạt động phạm tội về ma túy.
Tuy nhiên, vào dạng sáng ngày 11 tháng 8, các lực lượng của Công an tỉnh Nghệ An đã kiên trì thuyết phục vận động đối tượng ra đầu thú.
Thu giữ nhiều loại vũ khí nóng và ma túy.
Xác định đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm có sử dụng vũ khí nóng, manh động, sẵn sàng chống trả cơ quan chức năng khi bị vây bắt.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng xác minh truy bắt.
Và đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Đêm ngày 11 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp Phòng Cảnh sát cơ động Công an huyện Yên Thành, Công an huyện Tân Kỳ.
Phát hiện đối tượng Ngọc đang có mặt tại nhà riêng ở xã Tây Thành, huyện Yên Thành.
Lúc này nhận định đối tượng thủ sẵn nhiều loại vũ khí nóng có khả năng gây nguy hiểm cho người dân và lực lượng.
Các lực lượng của công an Nghệ An đã bao vây ngôi nhà của đối tượng, kết hợp cùng cấp ủy chính quyền xã Tây Thành.
Kiên trì vận động, thuyết phục thành công đối tượng Phạm Văn Ngọc hạ vũ khí đầu hàng, thu giữ số vũ khí do Ngọc giao nộp gồm 3 khẩu súng các loại và 33 viên đạn, 13.
Viên hồng phiến, 10 gram heroin, một cân điện tử và một bộ dụng cụ tự chế để sử dụng ma túy.
Hai công dân đang bị công an tỉnh An Giang truy tìm hành vi có liên quan đến đường dây vận chuyển trái.
Phép hàng hóa qua biên giới do Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, chú huyện An Phú cầm đầu.
Vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang bắt giữ.
Trước đó khoảng 5 giờ 20 phút cùng ngày, tổ công tác tuần tra chống buôn lậu và nhập cảnh trái phép khi đến khu vực thuộc ấp Vĩnh An.
Thì phát hiện hai người đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên mời về đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông để kiểm tra.
Qua khai thác nhanh được biết, hai người này tên Võ Văn Kha và Trần Văn Phương đang bị công an tỉnh An Giang truy tìm.
Vì có liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng 4 số 9 từ biên giới Campuchia vào khu vực thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020 do Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường cầm đầu.
Đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông đã lập biên bản và xử phạt 4 triệu đồng đối với Kha và Phương về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh nhập cảnh theo đúng quy định. Đồng thời.
Bàn giao cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện An Phú đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 8, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là thành phố vừa xuất hiện hai ổ dịch mới phát sinh thuộc địa bàn quận 5 với hơn 100 ca dương tính được xác định.
Cụ thể, ổ dịch ở hẻm 93 Bạch Vân, phường 5, quận 5 ghi nhận 70 ca dương tính. Bệnh nhân đầu tiên được phát hiện ngày 8 tháng 7 có liên quan chợ đầu mối Bình Điền.
Ngày 10 và 11 tháng 7, sau khi phong tỏa.
Hẻm và lấy mẫu tầm soát trên 117 mẫu, cơ quan y tế phát hiện thêm 7 ca dương tính.
Ngày 2 tháng 8, người dân trong con hẻm này được lấy mẫu tầm soát lần 3 với 135 mẫu, phát hiện thêm 41 ca.
Ngày gần nhất ngày 8 tháng 8 ghi nhận thêm 9 ca dương tính trong khu phong tỏa.
Đối với ổ dịch hẻm 57 Trần Nhân Tôn, phường 9 quận 5, ghi nhận 36 ca dương tính.
Ca bệnh đầu tiên được phát hiện vào ngày 28 tháng 7 qua xét nghiệm tầm soát.
Cơ quan chức năng đã phong tỏa toàn bộ con hẻm này và lấy mẫu xét nghiệm cho người dân ngay sau đó.
Xét nghiệm lần đầu vào ngày 29 tháng 7 có 165 mẫu, lần hai vào ngày 7 tháng 8 với 300 mẫu.
Đến ngày 8 tháng 8 thêm 34 ca dương tính.
Như vậy tính đến ngày 12 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh có 29 ổ dịch, tất cả đều được kiểm soát.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa yêu cầu Giám đốc Sở Y tế tập trung thực hiện một số giải pháp cấp bách trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Và hiện thành phố đang cân nhắc việc vận động những bệnh nhân đã hoàn thành điều trị tình nguyện tham gia chống dịch.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế thành phố tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Việc vận động các bệnh nhân Covid-19 đã hoàn thành quá trình điều trị, tham gia tình nguyện phục vụ cho công tác phòng chống dịch của thành phố.
Trong đó xác định công việc cụ thể và chế độ hỗ trợ.
Bên cạnh đó, tiếp tục tham mưu việc quản lý, cập nhật kịp thời, thường xuyên khả năng tiếp nhận bệnh nhân của từng cơ sở tiếp nhận điều trị để thực hiện tốt quy trình.
Phân loại, điều chuyển và điều trị hiệu quả, đặc biệt là các bệnh nhân nặng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Nguyễn Thành Phong yêu cầu Sở Y tế khẩn trương thực hiện báo cáo trước ngày 13 tháng 8.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị 32.629 bệnh nhân COVID-19, trong đó có 1.558 bệnh nhân nặng đang thở máy và 16 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Từ hôm nay ngày 12 tháng 8, Bệnh viện Chợ Rẫy đưa vào hoạt động 30 số điện thoại di động chuyên tư vấn khám bệnh online qua điện thoại.
Cho bệnh nhân không phải là bệnh nhân mắc Covid-19.
Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa triển khai 30 số điện thoại nhằm tư vấn khám bệnh online cho bệnh nhân, không phải bệnh nhân mắc Covid-19.
Theo đó, với 30 số điện thoại di động này, đại diện cho 30 chuyên khoa từ ung thư nội tiết, tim mạch, chấn thương chỉnh hình, thần kinh hô hấp, tiêu hóa tiết niệu, thận nhân tạo, chăm sóc giảm nhẹ.
Sẽ thường trực 24 trên 24 để tư vấn khám bệnh qua điện thoại hoặc video call cho bệnh nhân khi bệnh nhân có thắc mắc về các bệnh lý nói trên.
Các tổng đài viên của Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ bắt đầu hoạt động từ 9 giờ sáng nay 12 tháng 8.
Với giải pháp mang tính thực tiễn nói trên của Bệnh viện Chợ Rẫy, không chỉ những bệnh nhân Covid-19 được điều trị mà các bệnh nhân mắc bệnh lý khác.
Vẫn được chăm sóc sức khỏe an toàn trong mùa dịch.
Để tránh mất thời gian cho việc tư vấn, người bệnh có nhu cầu tư vấn khám bệnh online, không phải bệnh Covid-19, hãy liên hệ qua số điện thoại đường dây nóng của chuyên khoa cần khám.
Mặc dù nhiều doanh nghiệp đã triển khai phương án ba tại chỗ để vừa duy trì sản xuất vừa chống dịch.
Song bên cạnh khó khăn về tài chính thì vẫn tiềm ẩn rủi ro bùng phát dịch.
Và trước tình trạng trên thì các hiệp hội và doanh nghiệp tiếp tục kiến nghị chính phủ xem xét là thay đổi cách thực hiện ba tại chỗ.
Linh hoạt hơn theo hướng phù hợp với thực tế và điều kiện cụ thể.
Ngay từ đầu mùa dịch.
các doanh nghiệp tiếp tục ký nghị chính phủ xem xét là thay đổi cách thực hiện ba tại chỗ
linh hoạt hơn theo hướng phù hợp với thực tế và điều kiện cụ thể

để không đứt gãy chuỗi sản xuất hàng hóa thiết yếu góp rút lợi ăn ở cho người lao động

Ổn định tinh thần, chúng tôi phải tăng thêm một số phúc lợi để cho người lao động cảm thấy là yên tâm nếu làm việc ở đây thì cái phần thu nhập nó ổn định và tốt hơn là trước đó. Những cái đó cũng là những cái mà chúng tôi không lường trước được. Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 30% doanh nghiệp có thể thực hiện ba tại chỗ.
Đó một số doanh nghiệp chỉ có thể cầm cự trong ngắn hạn, số còn lại dù ba tại chỗ nhưng cũng không thể hoạt động hết công suất vì nhiều.